Đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản, đối tượng Vũ Minh Hiếu trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8, Hiếu đã đột nhập vào ba nhà dân trên địa bàn tỉnh Hải Dương trộm nhiều tài sản giá trị khoảng 200 triệu đồng.
Hiếu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương tiến hành khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra mở rộng.
Được biết, Hiếu từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào tháng 11 năm 2021.